Từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ nâng mức cho vay tối đa đối với hộ nghèo.
Hộ cận nghèo từ 50 triệu đồng lên 100 triệu đồng một hộ vay không thế chấp.
Đồng thời, nâng thời hạn cho vay tối đa lên 120 tháng, phù hợp với việc hỗ trợ người nghèo đầu tư dài hạn.
Chính sách này đã giúp cho người nghèo tại Quảng Ngãi có thêm nguồn vốn sản xuất.
Nếu như trước đây hộ nghèo, hộ cận nghèo khi vay vốn ngân hàng chính sách chỉ được từ 30 đến 50 triệu đồng.
Thời hạn vay chỉ 3 năm.
Tuy nhiên, hiện người nghèo, cận nghèo sẽ được vay lên đến 100 triệu đồng và thời hạn vay lên đến 10 năm.
Đồng thời khi vay chỉ đăng ký ngay tại thôn bản, không cần thế chấp.
Chính điều này đã mở ra cơ hội rất lớn cho người dân miền núi của tỉnh Quảng Ngãi tiếp cận nguồn vốn vay.
Có cơ hội thoát nghèo.
Với chủ trương nâng hạng mức vay cho hộ nghèo và các đối tượng chính sách sẽ là cơ hội giúp cho người dân.
Được tiếp cận nguồn vốn tín dụng ưu đãi để có điều kiện vươn lên phát triển kinh tế gia đình.